Thoáng minh bạch, đây mới là các lợi ích mang tính lâu dài. Hiệp định CPTPP có tính mở, khi có nước khác tham gia hiệp định thì lợi ích của Việt Nam cũng sẽ tăng lên.
Là nước tham gia từ đầu thì Việt Nam sẽ có lợi thế hơn trong việc bảo vệ lợi ích của mình.
Cam kết trong CPTPP có thể giúp GDP và xuất khẩu của Việt Nam tăng tương ứng là 1,32% và 4,04% đến năm 2035.
Các cam kết trong CPTPP về dịch vụ và đầu tư dự kiến sẽ có tác dụng tích cực trong việc cải thiện môi trường đầu tư, góp phần thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Thông qua sân chơi quốc tế như vậy, Việt Nam học hỏi được rất nhiều kinh nghiệm trong việc phát triển thị trường, xây dựng thương hiệu, lựa chọn những sản phẩm chủ chốt thế mạnh của mình để tham gia thị trường chung.
Hiệp định mang lại nhiều cơ hội nhưng chênh lệch trình độ phát triển kinh tế nước ta với các nước thành viên của hiệp định còn khá lớn.
Đây sẽ chính là những thách thức đối với lĩnh vực thương mại, dịch vụ đầu tư, nông nghiệp, khoa học công nghệ, sở hữu trí tuệ, vân vân.
Có một cái mà rất rõ là các cái vùng trũng như Việt Nam, người ta sẽ chuyển giao công nghệ đến.
Vì người sao? Người ta nghiên cứu ra thì nó cũng là một cái loại tài sản và nó sẽ chảy vào những cái vùng mà ít nghiên cứu hơn, trong đó có Việt Nam.
Và tôi hy vọng là bằng những chuyển giao công nghệ từ nước ngoài thì Việt Nam sẽ có những bằng sáng chế mới.
Nhưng mà câu chuyện là phải có sự hỗ trợ đồng hành của chính phủ để làm sao các doanh nghiệp khoa học công nghệ có thể biến.
Những ý tưởng, những cái bí quyết công nghệ thành sản phẩm và những sản phẩm đấy có thể là phải vượt trội so với thế giới để có thể thương mại hóa được.
Tham gia thị trường tại các nước gia nhập CPTPP, Việt Nam có hơn 90% doanh nghiệp là doanh nghiệp nhỏ và vừa, trong đó trên 70% doanh nghiệp chưa tiếp cận được chuỗi giá trị liên kết toàn cầu.
Về mặt thị trường sẽ tạo ra sức ép cạnh tranh lớn cho doanh nghiệp, phải đảm bảo các tiêu chuẩn theo thông lệ quốc tế.
Về mặt chính sách, đặt ra bài toán cho cơ quan quản lý nhà nước.
Phải tích cực thay đổi cơ chế pháp lý khi tham gia vào sân chơi toàn cầu. Cái tác động đầu tiên đó là về mặt thị trường, có nghĩa là chúng ta.
Cạnh tranh tương đối là khốc liệt, bởi vì hàng hóa của các nước nó sẽ tràn vào Việt Nam, bởi vì thị trường là chung và thị trường là mở, và có khi là cái nghị định, cái thông tư đó, rồi các cái giải pháp vấn đề về thị trường đó nó không biên giới, vì hàng hóa có thể lưu chuyển và lưu thông. Vấn đề nữa tôi nghĩ là về mặt chính sách nó sẽ tạo áp lực cho chúng ta cần phải có sự thay đổi để làm sao là khi các doanh nghiệp nhỏ vừa chúng ta mà có buôn bán rồi cung cấp sản phẩm tại thị trường các nước mà chúng ta ký CPTPP không bị chịu cái sự tác động về các cái hàng rào về mặt thuế quan.
Rồi bảo hộ vấn đề về nhãn hiệu, về thương hiệu, rồi chiết xuất, rồi xuất xứ hàng hóa về nguồn gốc.
Bởi vì rất nhiều các doanh nghiệp, các cái khối các nước mà không tham gia vào cái nghị định CPTPP thì họ sẽ tìm bằng mọi cách để họ đưa các cái sản phẩm của họ vào thông qua một cái nước thứ ba.
Thế có nghĩa là Việt Nam chúng ta hiện nay thì doanh nghiệp năng lực chúng ta còn yếu, sản xuất của chúng ta thì không có nhiều và chúng ta hầu như là làm thương mại dịch vụ.
Do vậy nó sẽ tạo một cái áp lực tương đối là to lớn.
Bởi vì doanh nghiệp thì chúng ta cần có sự tồn tại, cần có sự phát triển thì họ sẽ làm bằng mọi cách để có một cái thị trường nhất định của mình.
Các quốc gia có trình độ phát triển kinh tế cao chắc chắn sẽ đánh vào phân khúc thị trường mặt hàng chất lượng, không phải là các mặt hàng giá rẻ.
Các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam và các nước cùng tham gia hiệp định được giảm thuế sẽ có tính cạnh tranh lớn hơn theo xu hướng của thế giới, xu hướng phát triển bền vững.
Trong lĩnh vực thực phẩm, đặc biệt là các mặt hàng rau củ quả, thủy hải sản, dược phẩm sẽ có cạnh tranh lớn, sẽ có lợi cho các doanh nghiệp hội nhập một cách đàng hoàng, đầu tư sản xuất chất lượng.
Đối với một số nước bạn thì có thể có những cái quy định ngặt nghèo trong cái an toàn thực phẩm, các cái quy định về thực phẩm.
Thì cái đấy thì chúng tôi rất mong muốn là khi vào cái hiệp hội CPTPP.
Các quốc gia thành viên cũng sẽ có cái hỗ trợ Việt Nam khi mà chúng ta làm thủ tục nhập khẩu vào các cái quốc gia đó.
Trước sức ép về tính cạnh tranh thương mại toàn cầu, điều kiện môi trường kinh doanh ở mỗi quốc gia là chất xúc tác quan trọng, hỗ trợ doanh nghiệp phát triển hoặc kìm hãm doanh nghiệp trên con đường hội nhập.
Theo báo cáo môi trường kinh doanh vừa được Ngân hàng Thế giới công bố, trong 190 nền kinh tế thế giới thì môi trường kinh doanh của Việt Nam xếp hạng 69.
Tụt một bậc so với năm 2017 về chỉ số thuận lợi của môi trường kinh doanh.
Mặc dù tụt xếp hạng, song báo cáo đánh giá Việt Nam cùng với Indonesia, Philippines là những nền kinh tế có nhiều cải cách về điều kiện môi trường kinh doanh.
Thời gian qua, chính phủ Việt Nam đã rất chú trọng trong việc hoàn thiện môi trường kinh doanh.
Việc ban hành nghị quyết 19 thường niên kể từ năm 2014 đến nay và nghị quyết số 35 năm 2016 về cải cách điều kiện kinh doanh cho thấy quyết tâm của chính phủ trong vấn đề này.
Nghị quyết 19 về cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Giao cho các bộ.
Ngành địa phương nghiên cứu điều chỉnh hỗ trợ doanh nghiệp một số vấn đề như khởi sự kinh doanh, cấp phép xây dựng, nộp thuế, tiếp cận điện năng, giải quyết phá sản, v.v.
Nghị quyết 35 về hỗ trợ phát triển doanh nghiệp đến năm 2020 tập trung nhiều hơn vào những cải cách cụ thể trong quá trình thực thi pháp luật tại các địa phương.
Và cơ quan trực tiếp tiếp xúc với doanh nghiệp như cải cách thủ tục hành chính, công khai minh bạch thông tin, các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp.
Cải thiện cơ sở hạ tầng, giảm chi phí kinh doanh, thanh kiểm tra doanh nghiệp.
Chính phủ giao cho Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và các đơn vị hiệp hội doanh nghiệp là cơ quan khảo sát độc lập đánh giá việc thực hiện nghị quyết này.
Kết quả khảo sát của VCCI công bố ngày 20 tháng 11 cho thấy, môi trường đầu tư kinh doanh trong vài năm trở lại đây có sự cải thiện đáng kể.
Tuy nhiên, mức độ cải thiện chưa đồng đều tại các lĩnh vực và địa phương.
Về nỗ lực thực hiện nghị quyết 19 tại các địa phương, một số tỉnh thành được cộng đồng doanh nghiệp trong tỉnh đánh giá cao đó là Đồng Tháp, Đà Nẵng, Bình Định, Bạc Liêu, Cần Thơ, Vĩnh Phúc, An Giang, Long An.
Khu vực có tỷ lệ doanh nghiệp cảm nhận tích cực nhất là đồng bằng sông Cửu Long.
Về cắt giảm điều kiện kinh doanh, đến thời điểm tháng 11 năm 2018, có 2.204 điều kiện kinh doanh được cắt giảm.
Trong đó sửa đổi là 542, bổ sung là 98, bãi bỏ là 772, thay thế là 119.
Đáng chú ý.
Trong lúc đang nỗ lực thực hiện bãi bỏ điều kiện kinh doanh thì vẫn phát sinh 29 điều kiện kinh doanh mới.
Mặc dù hầu hết các bộ đều có những con số về tỷ lệ cắt giảm.
Nhưng mức độ thực chất của việc cắt giảm điều kiện kinh doanh thì không đồng đều giữa các bộ.
Thậm chí không đồng đều giữa các lĩnh vực khác nhau của cùng một bộ.
Về phía doanh nghiệp, việc phải xin phép giấy phép con vẫn diễn ra phổ biến và gặp nhiều khó khăn.
Có đến 58% số doanh nghiệp phản hồi phải xin giấy phép kinh doanh có điều kiện.
Trong đó có 42% cho biết họ gặp khó khăn khi xin những giấy phép này.
chưa thực chất có rất nhiều chỉ ra bằng rất nhiều quy định rằng là mặc dù có chỉ đổ câu đổ chữ
Thuận tiện trong cái việc mà tiếp tục cái hoạt động của mình. Có khá nhiều bộ ngành là chương trình cắt giảm chưa chưa thực chất, có rất nhiều chỉ ra bằng rất nhiều quy định rằng là mặc dù có chỉ đổi câu đổi chữ và rất nhiều những cái điều kiện chủ yếu tập trung vào và đơn giản hóa và nó cũng không có nhiều ý nghĩa trên thực tế.
Chính vì vậy chúng tôi cho rằng là cũng đây là thời điểm cần thiết để đánh giá lại cái chất lượng cải cách của các bộ ngành.
Kết quả thực hiện nghị quyết 19 và nghị quyết 35 cho thấy cải cách thực chất đạt khoảng 40%.
Nhưng các chuyên gia đánh giá con số này vẫn cao hơn thực tế.
Rất nhiều điều kiện kinh doanh được lược bỏ nhưng không có tác dụng nhiều.
Có những điều kiện kinh doanh chỉ đơn giản là được ẩn đi bằng cách được nhóm lại với nhau.
Và lồng ghép trong quy chuẩn tiêu chuẩn quốc gia.
Nhiều quy định chung chung thiếu rõ ràng.
Các chuyên gia đề xuất cần có một cơ quan đảm nhiệm vai trò bộ lọc hoặc tạo kênh kết nối giữa doanh nghiệp với bộ ngành.
Nhằm rà soát các văn bản pháp luật để nhận diện các điều kiện kinh doanh trá hình.
Tránh tình trạng lồng ghép thêm các điều kiện kinh doanh trong các văn bản mới ban hành.
Đồng thời giúp các bộ ngành nâng cao trách nhiệm giải trình đối với văn bản do họ đề xuất.
Chính phủ phải có những cái chốt chặn, phải có những cơ quan độc lập để thẩm định, đánh giá, giám sát.
Khi có văn bản pháp luật mà có mang cái quy định kinh doanh mới.
Hay là đặt ra những quy định mà có khả năng ảnh hưởng đến doanh nghiệp và môi trường kinh doanh.
Về mặt quy trình xây dựng văn bản pháp luật hiện nay thì rõ ràng là có cơ quan như là Bộ Tư pháp.
Như Văn phòng Chính phủ, thậm chí Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Nhưng thời gian vừa rồi thì thường một cái văn bản pháp luật có thể tác động rất lớn.
Thì có thể lọt qua các khâu này rất là nhanh.
Chính vì vậy mà cần phải có một cái quy trình nó tốt hơn, nó độc lập hơn và phải phản biện tốt hơn.
Hiện nay thì các cái chính sách chúng ta ban hành thì cái sự sống của nó tương đối là ngắn.
Tôi mong muốn là để nó có cái sự dài hơi hơn, phù hợp với cả các cái chủ trương đường lối.
Cũng như phù hợp với thông lệ quốc tế.
Và phù hợp hơn với cả các cái đời sống của các doanh nghiệp.
Thì tôi nghĩ là cái việc mà chúng ta xây dựng và ban hành thì trước khi ban hành.
Chúng ta có một cái nhiều các cái ý kiến cộng đồng nó tương đối là đa chiều.
Tổ chức nhiều các buổi diễn đàn để làm sao tập hợp các ý kiến đó.
Và chúng ta có một khảo sát từng các lĩnh vực, từng các ngành cụ thể.
Để làm sao các doanh nghiệp có thể tham gia vấn đề về chính sách trước khi chúng ta ban hành.
Trong bối cảnh hiệp định CPTPP sắp có hiệu lực, mục tiêu đặt ra là cần cắt giảm.
Sửa đổi ít nhất 50% điều kiện kinh doanh.
Đây thực sự là thách thức với bộ ngành địa phương.
Thách thức nhưng vẫn phải làm và phải làm mạnh mẽ.
Làm đến đâu, cải thiện như thế nào là bài toán áp lực phải thay đổi thể chế.
Để tương thích với thể chế của hiệp định mới.
Trước mắt, cơ quan quản lý nhà nước cần ưu tiên cắt giảm thủ tục hành chính.
Với các nhóm ngành thuộc thế mạnh của doanh nghiệp Việt Nam.
Ngành ví dụ như là xuất khẩu cà phê rồi gạo rồi tiêu, hạt điều.
Đấy là những ngành mà các thế mạnh nông nghiệp Việt Nam.
Thì chúng ta nên ưu tiên cắt giảm rất sức mạnh mẽ đối với những ngành như vậy.
Còn những cái ngành còn lại thì chúng ta xem là đâu là cái thế mạnh của các doanh nghiệp.
đâu là những vướng của các doanh nghiệp
Chúng ta vẫn cần có sự tháo gỡ nó dần dần.
Dĩ nhiên là chúng ta sẽ có nhiều các thách thức về mặt đột phá.
Nhưng tôi nghĩ là cái đột phá đó nó phải phù hợp không với cả các cái thông lệ mặt quốc tế.
Để chúng ta phù hợp, để sự cạnh tranh chúng ta không thể nào cạnh tranh.
Một cách độc quyền được mà cạnh tranh để phát triển.
Ngày 9 tháng 11 năm 2018, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành nghị quyết số 139.
Về cắt giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Trong đó nêu rõ, cải thiện môi trường kinh doanh, cắt giảm chi phí tuân thủ pháp luật.
Là một trọng tâm của chính phủ.
Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục thực hiện quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp, cải cách mạnh mẽ hơn nữa.
Đặc biệt là cắt giảm, đơn giản hóa các điều kiện kinh doanh không cần thiết.
Kiểm soát chặt chẽ việc ban hành các quy định có liên quan đến điều kiện đầu tư, kinh doanh.
Hạn chế tối đa việc ban hành mới các điều kiện kinh doanh bất hợp lý.
Một số mục tiêu cụ thể như.
Đến năm 2020, cắt giảm đơn giản hóa quy định về đầu tư, đất đai, xây dựng, nộp thuế và bảo hiểm xã hội.
Để đạt điểm số trung bình của ASEAN 4 theo chỉ số môi trường kinh doanh của Ngân hàng Thế giới.
Giảm một nửa tỷ lệ doanh nghiệp cho rằng.
Doanh nghiệp cùng ngành phải chi trả chi phí không chính thức theo khảo sát PCI đến năm 2020.
Công khai 100% các hoạt động thanh tra, kiểm tra và kết quả xử lý trên mạng Internet của cơ quan có thẩm quyền.
Chi phí thuế và bảo hiểm xã hội của doanh nghiệp theo chỉ số môi trường kinh doanh giảm xuống mức trung bình ASEAN 4.
Phải nói rằng là đây là một tin vui đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Cái nghị quyết này đặt ra những mục tiêu rất là tham vọng và rất là đáng mừng là những mục tiêu rất là cụ thể.
Cụ thể là có thể so sánh được các chi phí về thủ tục về đất đai, đầu tư xây dựng, bảo hiểm xã hội.
So sánh với bình quân của nhóm.
Bốn nước đứng đầu khu vực ASEAN.
Thì nếu đã thực hiện được cái chỉ tiêu này theo cái mốc mà những nghị quyết ghi nhận ở năm.
2020 thì rõ ràng đây cũng là một cái chương trình rất là tham vọng.
Nghị quyết mới ban hành được các chuyên gia đánh giá cao quyết tâm của người đứng đầu chính phủ.
Đòi hỏi chương trình cải cách thủ tục hành chính phải được thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả thông suốt từ trung ương đến địa phương.
Đây là hướng đi không thể khác, một sự truyền lửa mạnh mẽ từ người đứng đầu chính phủ.
Đến.
Các cấp ngành và từng cán bộ quản lý sẽ không thể còn tình trạng trên nóng mà dưới vẫn lạnh.
Như Thủ tướng Chính phủ nhiều lần kêu gọi cả hệ thống chính trị.
CPTPP mang lại nhiều lợi ích kinh tế cho Việt Nam.
Vấn đề đặt ra là làm sao cải cách thể chế kinh tế theo yêu cầu của CPTPP.
Cộng hưởng với những cải cách môi trường kinh doanh mà chính phủ đang thúc đẩy.
CPTPP là cơ hội, cũng là sức ép, là tiêu chuẩn để chúng ta cải cách.
Vì lợi ích và nhu cầu của chính mình.
Các cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp cần phải thay đổi tư duy.
Trong bối cảnh mới để cả hệ thống cải cách một cách thực chất, toàn diện và hiệu quả.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.